chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Lại có xu hướng tăng cao trong đợt này. Mặc dù giá trị phát hành khiêm tốn nhưng nhóm doanh nghiệp bất động sản vẫn duy trì được tăng trưởng dư nợ vay, bao gồm cả tín dụng ngân hàng và trái phiếu ở mức hơn 25% cho giai đoạn 6 tháng đầu năm 2022. Điều này cho thấy dù kênh trái phiếu có diễn biến trầm lắng nhưng các doanh nghiệp vẫn có thể tiếp cận dòng vốn vay từ ngân hàng. Hoạt động phát hành của các tổ chức tín dụng tiếp tục dẫn đầu thị trường với tổng cộng 21 đợt phát hành, đạt quy mô là 19,49 nghìn tỷ đồng, chiếm 89% thị trường sơ cấp. Tuy thị phần trái phiếu ngân hàng có sự tăng trưởng rõ rệt, song giá trị phát hành lại giảm sâu gần 63,5% so với giá trị tháng trước. Đứng vị trí thứ hai với ngành thương mại và dịch vụ với hai đợt phát hành, đạt giá trị 1,17 nghìn tỷ đồng và chiếm 8% thị trường sơ cấp. Về lãi suất, lãi suất phát hành trái phiếu của các tổ chức tín dụng dao động xung quanh mức 4,3 đến 7,6%, có sự tăng rõ rệt so với mức lãi suất trung bình của nhóm trong 6 tháng đầu năm 2022 là 4,3.
Tuy nhiên, trong đợt phát hành lần này, chỉ có 5 trên 24 lô trái phiếu được phát hành trong tháng 7.
Có tài sản đảm bảo và chủ yếu dưới hình thức cổ phiếu của công ty mẹ.
Theo FiinGroup, đây là vấn đề nhà đầu tư cần quan tâm đánh giá chất lượng tài sản thế chấp.
Nhất là trong bối cảnh thị trường chứng khoán giảm mạnh và biến động như hiện nay.
Theo DKRA, thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận đang có xu hướng.
Do nguồn cung ngày càng hạn hẹp. Khi phân khúc đất nền đã lập đỉnh với mức giá hơn 74 triệu đồng trên mét vuông.
Trong khi giá thứ cấp toàn khu vực thành phố Hồ Chí Minh và phụ cận cũng tăng 7 đến 11% so với cùng kỳ.
Theo DKRA, sức hút của các tỉnh vùng ven xuất phát từ sự khan hiếm nguồn cung ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện giao dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chỉ chủ yếu diễn ra ở các loại hình cá nhân đứng ra phân lô tách thửa.
Quy mô nhỏ lẻ, tập trung ở Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh.
Trong khi đó, nguồn cung mới ở các tỉnh vùng ven dù vẫn ở mức thấp so với trước đại dịch.
Nhưng đã có dấu hiệu phục hồi với gần 5.000 nền đất mới được bán ra, tăng 12% so với cùng kỳ.
Trong đó, Đồng Nai phân khúc đất nền đã lập đỉnh với mức giá 74,1 triệu đồng một mét vuông.
Còn tại Long An và Bình Dương, nơi chiếm đến 74% nguồn cung mới.
Giá bán cao nhất ở mức lần lượt là 36,3 và 58 triệu đồng một mét vuông.
Điều đáng nói, lượng tiêu thụ toàn khu vực 6 tỉnh thành phố này vẫn tăng khoảng 28%, đạt gần 80.
Tổng nguồn cung mới.
Tuy nhiên, dữ liệu kinh doanh cũng cho thấy thanh khoản thứ cấp sụt giảm nghiêm trọng.
Mức độ quan tâm đến phân khúc đất nền ở khu vực miền Nam giảm 13% so với nửa đầu năm 2022.
Nguyên nhân nằm ở động thái siết tín dụng cho vay ở các ngân hàng.
Và những khó khăn chung của nền kinh tế trong thời gian qua.
Thưa quý vị, tập trung huy động tiền gửi không kỳ hạn CASA.
Đang là xu hướng chung của ngành ngân hàng trong những năm gần đây.
Đây là nguồn tiền có.
Chi phí vốn gần như bằng không.
Giúp các nhà băng gia tăng hiệu quả hoạt động, tối ưu lợi nhuận.
Tuy nhiên thì CASA trong quý 2 của một số ngân hàng.
Đã công bố báo cáo tài chính có xu hướng giảm so với quý 1.
Khảo sát cho thấy tại 27 ngân hàng đã công bố báo cáo tài chính quý 2 năm 2022.
Có tới 19 ngân hàng ghi nhận tỷ lệ CASA sụt giảm trong 6 tháng đầu năm.
Theo đó, tỷ lệ CASA bình quân của nhóm giảm khá mạnh.
Từ mức 18,4% xuống còn 17,1.
Đáng chú ý.
Việc tỷ lệ CASA đi xuống.
Không chỉ diễn ra ở các ngân hàng có quy mô vừa và nhỏ.
Ngay cả Techcombank.
Vốn có tỷ lệ CASA đứng đầu hệ thống trong suốt vài năm qua.
Cũng đã sụt giảm.
Tỷ lệ CASA đến cuối tháng 6 chỉ còn 47,5%, giảm 3,9% so với đầu năm. Ảnh hưởng.
Bởi cái thị trường chung toàn ngành trong cái thời gian vừa rồi, cho nên là.
Tỷ lệ CASA của các ngân hàng đều bị ảnh hưởng và sụt giảm trong cái thời gian vừa qua. Tuy nhiên, ta thấy rằng là những.

Cái tỷ lệ CASA cao trong quý 1 2022 và cả 2021, thấy rằng.
Vẫn đang nằm trong cái danh sách, nằm trong cái top có cái tỷ lệ CASA cao.
Tuy nhiên cơ bản là trong quý 2 vừa rồi đã sụt giảm hơn so với quý 1.
Riêng đối với chỉ duy nhất là có.
Vietcombank là một trong những ngân hàng có mức tỷ lệ CASA cải thiện nhẹ hơn so với cái giai đoạn quý 1.
Ngân hàng sở hữu tỷ lệ CASA càng lớn.
Thì càng có lợi thế hóa giải áp lực chi phí hoạt động.
Cải thiện biên lợi nhuận.
Và đây cũng là tiền đề quan trọng giúp họ có lợi thế lớn trong cuộc cạnh tranh lãi suất cho vay.
Tuy nhiên, nguồn vốn giá rẻ đã bắt đầu trở nên khan hiếm hơn trong năm 2022.
Theo các chuyên gia, khi lãi suất huy động tăng.
Một phần lượng tiền từ tài khoản thanh toán sẽ được dịch chuyển vào tài khoản tiết kiệm.
Với kỳ hạn dài hơn để hưởng lãi suất hấp dẫn hơn.
Lãi suất huy động nó cũng đã có nhích tăng lên một chút.
Và vì thế cho nên là tất cả những cái khoản tiền tạm thời nhàn rỗi.
Người ta đều chuyển sang.
Cái tiền gửi có kỳ hạn để từ đó được hưởng lợi.
Thêm nữa thì chúng ta cũng biết rằng là.
Ở gần đây thì Ngân hàng Nhà nước cũng cho phép.
Các cái tổ chức tín dụng được trả cái giữ nguyên cái lãi suất.
Và chỉ chiết trừ cái phần mà lãi suất đối với cái lượng tiền mà rút ra sớm thôi.
Và vì vậy cho nên các cái doanh nghiệp cũng như là cái người dân ấy,
Người ta cũng yên tâm gửi cái kỳ hạn dài.
bước sang đầu năm hai nghìn hai mươi hai chúng ta thấy rằng là
Chứng khoán cũng xuống, bất động sản cũng gặp khó khăn.
Và các kênh tiền số cũng đang gặp trở nên khó khăn trong cái giai đoạn 6 tháng đầu năm.
Thì chính vì thế mà nhà đầu tư lại có cái khuynh hướng là phòng thủ.
Và lựa chọn các kênh an toàn, trong đó là có tiết kiệm.
Thì khi mà cái lãi suất huy động tiết kiệm tăng lên.
Thì đó là một trong những cái nguyên nhân khiến cho cái dòng tiền.
Cũng sẽ hướng đến những cái kênh an toàn.
Fixed income như là những cái khi mà thời điểm mà lạm phát cao.
Một lý do quan trọng nữa.
Nhiều ngân hàng thương mại đã lấp đầy gần room tín dụng sau nửa đầu năm.
Trong khi ngân hàng nhà nước vẫn chưa nới chỉ tiêu.
Nguồn tín dụng mới trở nên hạn chế.
Khi khó vay vốn mới.
Các doanh nghiệp có xu hướng tăng cường tận dụng nguồn vốn nhàn rỗi.
Để tại ngân hàng cho sản xuất kinh doanh và khiến casa giảm.
Thường các doanh nghiệp họ.
Cái quý 2 thường là sẽ là cái quý bắt đầu bản lề.
Nền tảng cho cái việc hoạt động sản xuất kinh doanh của họ.
Cho nên là tôi nghĩ là.
Có thể là các cái tổ chức họ rút tiền ra.
Hay là họ hạn chế gửi tiền vào ngân hàng.
Để họ dùng cái lượng tiền đó đầu tư vào.
Cho các cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cũng như họ có thể sử dụng cái đó làm cái nguồn vốn.
Để họ nhập hàng.
Mua hàng hay mua máy móc trang thiết bị.
Cho nên là cái lượng tiền gửi nó ít đi.
So với cái lúc trước.
Có thể thấy.
Dòng tiền có những chuyển dịch khó lường trong thời gian qua.
Theo nhận định của công ty chứng khoán Vietcombank.
Trong các quý tới.
Tỷ lệ CASA có thể gặp áp lực.
Do các thị trường đầu tư tài sản kém thuận lợi.
Và dòng tiền nhàn rỗi rút ra tập trung đầu tư.
Cho sản xuất kinh doanh.
Việc CASA tăng chậm lại.
Cùng với việc lãi suất huy động chịu áp lực tăng.
Cũng sẽ khiến biên lợi nhuận của các nhà băng.
Có thể đi ngang hoặc điều chỉnh nhẹ.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Thưa quý vị.
Liên quan đến tình trạng chèo kéo.
Nâng giá dịch vụ vô tội vạ.
Tại khu vực đón trả khách.
Của sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyên gia cho rằng.
Một trong những nguyên nhân.
Chưa thể giải quyết dứt điểm vấn nạn này.
Là do giao thông công cộng tại sân bay.
Còn quá ít.
Chưa được chú trọng phát triển.
Buộc hành khách phải sử dụng taxi.
Xe công nghệ, xe dịch vụ.
Là sân bay lớn nhất khu vực phía Nam.
Song sân bay Tân Sơn Nhất.
Chỉ có hai tuyến xe buýt.
Trong khi mỗi ngày có khoảng 120.000 lượt hành khách qua lại.
Tương đương hơn 40 triệu lượt một năm.
Như vậy có thể thấy.
Cung ít hơn cầu rất nhiều.
Trong khi đó, đợi xe buýt thì rất mất thời gian.
Tình trạng taxi hoạt động bát nháo tại sân bay.
Đã cho thấy rõ điều này. Đây là em không biết là xe nào là xe dù thì cứ lợi dụng cái chỗ này là cứ.
Khách đổ khách ở đây còn. Theo thống kê.
Có 110 xe buýt hoạt động tại 6 tuyến.
Trên khắp địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng ở thời điểm hiện tại.
Doanh nghiệp này chỉ vận hành.
Chưa tới 60% số xe.
Số còn lại nằm phơi mưa nắng.
Ở bãi.
Ảnh hưởng của cái giá nhiên liệu tăng cao nó.
Cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái chi phí của doanh nghiệp xe buýt.
Trong đó là cái chi phí các cái chi phí bảo dưỡng sửa chữa.
Tiền lương và chi phí phục vụ cho công tác quản lý.
Cũng tăng cao.
Và vừa qua thì doanh nghiệp cũng phải điều chỉnh tăng khoảng 15%.
tăng khoảng mười năm thu nhập cho người lao động
Đảm bảo ổn định được cuộc sống.
Đơn vị điều hành vận tải hành khách công cộng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Toàn thành phố đạt gần 149 triệu hành khách.
Giảm 2,4% so với cùng kỳ năm 2021.
Nguồn thu giảm trong khi các đơn vị vận tải.
Chưa nhận được tiền tạm ứng trợ giá.
Khiến hệ thống xe buýt thành phố gặp khó khăn.
sở giáo không quản tác thành phố hồ chí minh
Trung tâm quản lý điều hành.
Cần nhanh chóng điều chỉnh lại cái hợp đồng thầu.
Hoặc là hợp đồng đặt hàng.
Bởi vì thực sự 2 năm qua mà Covid á.
Lượng hành khách nó giảm là khoảng 50-60.
Trong hướng tới thì.
Các doanh nghiệp có đề nghị với Sở Giao thông Vận tải.
Và chính quyền thành phố nên chấp nhận cho.
Nếu mà tiếp tục đấu thầu xe buýt.
Thì nên đưa cái điều kiện sách.
Cho nó phù hợp với tình hình thực tế.
Tức là trừ khi tuyến mới.
Thì nhất thiết phải đòi hỏi là xe buýt.
Phải có tuổi đời.
Tức là niên hạn dưới 5 năm.
Còn nếu các tuyến cũ.
Thì nên sử dụng là 5 năm.

là tất cả các doanh nghiệp

để tìm hiểu thêm

Đầu tư xã hội hóa phương tiện và lấy cái mức trợ giá thấp nhất để khai thác tuyến và để đầu tư, để thu hút, để giảm cái hỗ trợ của nhà nước đi và tăng cái tự chủ của doanh nghiệp cũng như của các đơn vị tham gia vận tải công cộng lên.
Thì như thế thì nó sẽ phù hợp hơn với cái thực tế hiện nay.